Thưa quý vị, ngày 3 tháng 9 tại Jakarta, Indonesia, các quan chức cao cấp ASEAN đã rà soát công tác chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Chuỗi hội nghị cấp cao lần này sẽ diễn ra từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 9 với khoảng 20 hoạt động.
Lãnh đạo các nước ASEAN và đối tác sẽ tham gia các sự kiện như Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43, các hội nghị cấp cao ASEAN cộng 1 với các đối tác Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ, Ấn Độ, Nga, Canada và Liên Hợp Quốc, Hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3 và Hội nghị cấp cao Đông Á.
Dự kiến trong dịp này, lãnh đạo các nước sẽ thông qua và ghi nhận gần 100 văn kiện về nhiều lĩnh vực hợp tác nội khối, cũng như với các đối tác và về một số biện pháp nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 và các hội nghị cấp cao liên quan là chuỗi hoạt động cấp cao quan trọng kết thúc năm Chủ tịch ASEAN 2023 của Indonesia với chủ đề Một ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng.
Để đảm bảo an toàn cho chuỗi hội nghị lần này, Cơ quan An ninh Trật tự Công cộng Jakarta đã chuẩn bị tối đa các giải pháp. 2.235 nhân viên đã được triển khai. Bên cạnh đó, bố trí hơn 100 cảnh sát túc trực thường xuyên tại các địa điểm mà đại biểu các nước sẽ lưu trú.
Nhận lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia, nước Chủ tịch ASEAN năm 2023 Joko Widodo, vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam rời thủ đô Hà Nội lên đường dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 và các hội nghị cấp cao liên quan tại Jakarta, Indonesia.
Thưa quý vị, Indonesia tập trung thúc đẩy ASEAN như một khu vực kinh tế bao trùm và bền vững thông qua việc tăng trưởng cấu trúc y tế khu vực, duy trì an ninh lương thực và năng lượng.
Cũng như sự ổn định tài chính.
Riêng trong lĩnh vực an ninh năng lượng, Chủ tịch ASEAN năm 2023 đã và đang nỗ lực thúc đẩy điện khí hóa giao thông và sử dụng năng lượng tái tạo trong khu vực.
Tổng thống Indonesia Joko Widodo tin rằng ASEAN có thể trở thành một nhà phát triển quan trọng trong mảng xe điện toàn cầu nhờ những tiềm năng vượt trội trong lĩnh vực này và quy mô thị trường ước tính đạt 2,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Theo Bộ trưởng Điều phối Kinh tế Indonesia, sự phát triển của xe điện có vai trò lớn.
Trong việc đảm bảo môi trường bền vững, từ giảm phát thải khí nhà kính, đẩy nhanh quá trình chuyển đổi năng lượng đến tăng trưởng an ninh năng lượng trong ASEAN.
Nhằm khuyến khích phát triển xe điện trong khu vực, các nước thành viên ASEAN đã nhất trí xây dựng hệ sinh thái xe điện với mục tiêu trở thành một phần quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu và chú trọng các ngành công nghiệp chế biến hạ nguồn.
Các nỗ lực cụ thể nói trên đã được thể hiện qua việc thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo ASEAN về phát triển hệ sinh thái xe điện khu vực tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 ở Labuan Bajo hồi tháng 5 vừa qua.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày hôm qua đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron nhằm thảo luận về hành lang biển do Kiev thiết lập ở Biển Đen để đảm bảo an toàn cho tàu bè qua lại sau khi Nga rút khỏi thỏa thuận ngũ cốc.
Sau cuộc điện đàm, Tổng thống Zelensky cho hay ông và Tổng thống Macron cũng đã thảo luận về các gói viện trợ quân sự tiếp theo mà Pháp dành cho Ukraine.
Dự kiến, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan sẽ gặp người đồng cấp Nga Vladimir Putin trong ngày hôm nay, làm dấy lên hy vọng về khả năng khôi phục thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Tháng 7 vừa qua, Nga đã đình chỉ tham gia sáng kiến ngũ cốc Biển Đen do cho rằng phần liên quan đến Nga trong thỏa thuận đã không được thực hiện.
Tuy nhiên, Tổng thống Putin không loại trừ việc nối lại sáng kiến này.
Khi các điều kiện của Moscow được đáp ứng.
Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria SOHR cho hay ít nhất 23 người đã thiệt mạng trong các cuộc đụng độ giữa quân đội Syria với các phe phái vũ trang được Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn tại khu vực người Quốc ở đông bắc nước này.
Theo SOHR, đụng độ xảy ra khi các chiến binh do Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn cố gắng thâm nhập khu vực tỉnh Hasake.
Vụ việc khiến 18 người thuộc các phe phái thân Ankara thiệt mạng.
Phía lực lượng vũ trang của chính quyền.
Syri cũng chịu tổn thất 5 người và nhiều người khác bị thương.
Trong vài ngày qua, liên minh các nhóm chiến binh được Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn, tự xưng là quân đội quốc gia Syria, đã liên tục tìm cách xâm nhập khu vực người Quốc và đụng độ với các chiến binh địa phương có liên kết với lực lượng dân chủ Syria SDF của người Quốc.
Từ năm 2016 đến nay, Ankara liên tiếp mở nhiều chiến dịch tấn công người Quốc ở miền Bắc Syria và giành quyền kiểm soát khu vực dọc theo đường biên giới chung giữa hai nước.
Trong một thông báo đưa ra ngày hôm qua.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết ông muốn trục xuất những người di cư Algeria đang tìm kiếm quy chế tị nạn tại quốc gia Do Thái vì hành vi gây ra vụ bạo loạn tại khu vực phía nam Tel Aviv vào ngày 2 tháng 9.
Thủ tướng Netanyahu nêu rõ Israel muốn áp dụng những biện pháp nghiêm khắc để chống lại những đối tượng bạo loạn, trong đó có biện pháp trục xuất ngay lập tức những người tham gia vụ việc.
Ông cũng yêu cầu các bộ trưởng soạn thảo kế hoạch loại bỏ tất cả những đối tượng xâm nhập.
Bất hợp pháp khác. Trước đó, hàng trăm người Eritrea và các nhóm đối thủ đã có cuộc đụng độ khiến nhiều người bị thương nặng phải nhập viện.
Những người này đã ném gỗ đá ra đường, đập vỡ cửa kính của các cửa hàng và xe cảnh sát, buộc lực lượng chống bạo động phải bắn hơi cay, lựu đạn choáng và bắn đạn thật để trấn áp.
Đáng chú ý, những người Eritrea này tới Israel xin tị nạn vì họ có quan điểm đối lập với chính quyền quốc gia châu Phi.
Tây Ban Nha đã ban bố cảnh báo đỏ, mức cực kỳ nguy hiểm về mưa lũ tại thủ đô Madrid và một số khu vực.
Ở miền nam nước này. Thị trưởng thủ đô Madrid cũng đã kêu gọi tất cả các người dân thành phố ở nhà do lo ngại mưa lớn và các cơn bão đang ảnh hưởng đến nhiều vùng trên cả nước.
Cảnh báo đỏ được áp dụng tại các vùng Madrid, tỉnh Toledo và thành phố Cadiz.
Cơ quan khí tượng Tây Ban Nha dự báo mưa lớn với lượng mưa có thể lên tới 120 mm sẽ kéo dài trong suốt 12 tiếng đồng hồ tại thủ đô Madrid.
Nhà chức trách cũng đã gửi tin nhắn tới cư dân thành phố.
Cảnh báo nguy cơ lũ lụt, khuyến cáo người dân tránh sử dụng phương tiện giao thông trong điều kiện nguy hiểm.
Không chỉ thủ đô Madrid, thành phố Duyên Hải Alcanar và Tarragona cũng khuyến cáo người dân ở trong nhà do tình trạng ngập lụt khi mưa lớn lên tới 215 mm đã kéo dài trong suốt 24 giờ qua.
Cảnh báo cam cũng được đưa ra tại một số vùng ở miền Trung và miền Đông Tây Ban Nha.
Khu vực này đang phải hứng chịu mưa xối xả và một.
cảnh báo cam cũng được đưa ra tại một số vùng ở miền trung và miền đông tây ban nha
Cho đến ngày hôm qua, lực lượng cứu hỏa Hy Lạp cùng với hỗ trợ của nhiều nước khác đã dần kiểm soát được đám cháy ở công viên quốc gia Dadia thuộc vùng Evros miền Bắc nước này.
Đây được xem là vụ cháy rừng nghiêm trọng nhất trong mùa hè năm nay tại châu Âu.
Máy bay và hàng trăm lính cứu hỏa đã nỗ lực kiểm soát đám cháy trong suốt 14 ngày, 16 ngày qua.
Hiện phần lớn đám cháy được cho là đã được kiểm soát, song lực lượng chức năng vẫn tiếp tục sơ tán những người bị ảnh hưởng.
Không chỉ gây thiệt hại về người, cháy rừng tại vùng Evros cũng thiêu rụi nhiều ngôi nhà cũng như nhiều gia súc.
Đến nay, ít nhất 20 người đã thiệt mạng trong vụ cháy rừng này.
Liên minh châu Âu và Thụy Sĩ đã điều phương tiện cũng như nhân sự tới Hy Lạp để tham gia các hoạt động chữa cháy.
Theo thông báo, ba máy bay trực thăng Super Puma cùng với các đơn vị quân đội Thụy Sĩ đã lên đường tới Alexandroupolis để triển khai các hoạt động ngay trong ngày 3 tháng
Trong khi đó, Liên minh châu Âu cũng điều 12 máy bay đến hỗ trợ.
Chính phủ Anh thông báo sẽ dành ngân sách sửa chữa những dãy nhà bị đánh giá là không an toàn.
Tại hơn 100 trường học của nước này. Do kết cấu bê tông cũ, nhiều tòa nhà đã phải đóng cửa trong bối cảnh năm học mới sắp bắt đầu.
Hồi tuần trước, các trường học trên đã được yêu cầu đóng cửa các dãy nhà xây dựng sử dụng bê tông khí trưng áp, gây khó khăn cho các trường học và khiến nhiều phụ huynh bất bình.
Do vậy, giới chức dự kiến sẽ dành nguồn lực cần thiết để khắc phục vấn đề nhanh nhất có thể và đảm bảo an toàn cho các học sinh.
Khí chưng áp là loại bê tông nhẹ có giá rẻ, thường được sử dụng để xây dựng tường, sàn nhà và trần nhà trong những năm 1960 đến 1970.
Tuy nhiên, hiện loại bê tông này bị coi là yếu hơn so với bê tông truyền thống và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Những vấn đề về cơ sở hạ tầng công cộng đang làm gia tăng những áp lực mà chính phủ của Thủ tướng Rishi Sunak phải đối mặt.
Cùng với làn sóng đình công trong lĩnh vực y tế, giáo dục và giao thông.
Thưa quý vị.
Chỉ còn một ngày nữa, học sinh trên cả nước sẽ khai giảng bắt đầu một năm học mới.
Thế nhưng đến thời điểm này, nhiều trường học vẫn phải xoay sở tìm phương án cho một vấn đề nhức nhối, đó là thiếu giáo viên.
Theo thống kê sơ bộ, cả nước còn thiếu gần 119.000 giáo viên.
Đây cũng không phải là vấn đề của chỉ riêng Việt Nam.
Mỹ, quốc gia có nền giáo dục tốt nhất thế giới, hiện cũng đang phải đối mặt với tình trạng thiếu giáo viên nghiêm trọng.
Những ngày này, học sinh xứ cờ hoa phải chuyển sang 4 ngày một tuần.
Nhiều lớp học được chuyển từ trực tiếp sang trực tuyến.
Một số trường thậm chí còn phải cắt giảm bớt giờ dạy của một số môn học.
Câu chuyện quốc tế phần cuối của bản tin hôm nay của chúng tôi sẽ phản ánh rõ hơn về vấn đề này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Independence, Missouri this year, 14.
Kỳ học mùa thu tại Mỹ đã bắt đầu được vài tuần.
Thế nhưng các trường học trên khắp các bang vẫn đang chật vật trước tình trạng thiếu giáo viên trầm trọng.
Theo số liệu của Statista, tính đến tháng 5.
tại mỹ có đến năm mươi một trường học
Tại Mỹ có đến 51.000 giáo viên các cấp thôi việc.
Điều này ảnh hưởng đến học sinh và cả phụ huynh.
Tôi vừa đưa con đến trường thì nhận được thông báo nghỉ do không có giáo viên.
Khoa học, toán và giáo dục đặc biệt là các bộ môn thiếu giáo viên nhiều nhất.
Mỗi năm chúng tôi mất đến khoảng 300.000 giáo viên nhưng lại không có đủ lượng người mới gia nhập ngành.
Một số tiểu bang như Texas, Nevada, Florida và Arizona.
có tình trạng thiếu hồn
Tình trạng thiếu hụt giáo viên nghiêm trọng nhất.
Nguyên nhân phần nhiều đến từ mức lương thấp.
Điều kiện làm việc xuống cấp.
Tất cả những người bạn giáo viên của tôi đều đang phải làm thêm hai, ba việc khác để trang trải cuộc sống.
Kể cả là bồi bàn lái xe Uber.
Kiệt sức sau đại dịch COVID-19.
Suy thoái kinh tế.
Những lo ngại về an toàn tại học đường.
Sau các vụ xả súng.
Và điều quan trọng nhất là mức lương của giáo viên được cho là không tương xứng.
Là những lý do khiến ngày càng.
Nhiều giáo viên tại Mỹ rời bỏ nghề.
Tỷ lệ giáo viên nghỉ việc ngày càng cao.
Trong khi số người đăng ký xin việc trong ngành này.
Lại không đủ để lấp đầy khoảng trống.
Điều đó dẫn tới thực trạng.
Các trường học phải hạ tiêu chuẩn tuyển dụng.
Có thể ảnh hưởng tới chất lượng giảng dạy.
Quản lý và định hướng học sinh.
Vấn đề ưu tiên số một hiện nay.
Là phải gấp rút tìm ra giải pháp.
Việc rút ngắn số ngày tới trường trong tuần của học sinh.
Được coi là một chiến lược.
Để tuyển dụng và giữ chân giáo viên.
Đặc biệt là ở nông thôn.
Và các khu vực khó tuyển dụng nhân viên của Mỹ.
Một số trường ở Mỹ đang thu hút giáo viên.
Bằng cách đưa ra mức lương.
Và tiền thưởng cao hơn.
Cần tăng mức lương tối thiểu của nhân lực.
Trong lĩnh vực giáo dục.
Chúng ta phải có sự so sánh rằng.
Mức lương tối thiểu được đề ra từ trước.
Có còn phù hợp, còn đủ sống.
Trong bối cảnh vật giá leo thang liên tục như vậy.
Trong khi một số tiểu bang cũng.
Thực hiện các biện pháp mạnh mẽ hơn, ví dụ ở Arizona.
Một luật mới đã tạo điều kiện dễ dàng hơn.
Cho các giáo viên không có bằng cử nhân.
Vẫn có được kinh nghiệm đứng lớp.
Ở Florida, thậm chí các cựu quân nhân.
Còn có thể được cấp chứng chỉ.
Giảng dạy tạm thời.
Ngoài việc tuyển dụng các cựu quân nhân.
Hay những giáo viên về hưu.
Chúng ta cũng nên tập trung khai thác.
Tiềm năng của những người trẻ.
Những thầy cô giáo tương lai.
Ngay từ ghế nhà trường.
Nghề giáo viên là nghề góp phần định hình.
Nhân cách và giáo dục thế hệ trẻ.
Những chủ nhân tương lai của đất nước.
Chính bởi vậy, đảm bảo có một đội ngũ giáo viên lớn.
Với kinh nghiệm trình độ cao.
Cũng là cách để đảm bảo.
Sự phát triển tương lai của quốc gia.